Tại Nhà hát lớn Hà Nội, hơn 100 vũ công nhí đã cùng tham gia biểu diễn trong vở vũ kịch ba lê nổi tiếng mang tên Kẹp hạt dẻ.
Đây được xem là vở vũ kịch ba lê thiếu nhi đầu tiên của Việt Nam được công diễn và là món quà ý nghĩa gửi tới khán giả nhân dịp năm mới.
Kẹp hạt dẻ là một câu chuyện thiếu nhi được thể hiện bằng nghệ thuật múa ba lê bao gồm ba màn, gợi dậy thế giới đầy mộng mơ và màu sắc trong lòng khán giả, đặc biệt là trẻ em.
Vũ kịch Kẹp hạt dẻ phiên bản nhí do nghệ sĩ ưu tú Đàm Hàn Giang dàn dựng đã thổi hồn xuân năm mới và hoàn toàn mới mẻ so với các phiên bản trước đây.